Ngày 17 tháng 3 tại Quảng Ninh, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Việc điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không quốc tế Vân Đồn giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn.
Quyết định 497 ngày 15 tháng 3 2018 của Bộ Giao thông Vận tải quy định cảng hàng không Vân Đồn sẽ là cảng hàng không quốc tế.
Tính chất sử dụng là sân bay dùng chung dân dụng và quân sự.
Từ nay đến năm 2020, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn có sân bay cấp 4E và sân bay quân sự cấp 2.
Có đường cất hạ cánh đường băng dài 3,6 km, rộng 45 m, có tối thiểu 6 vị trí đỗ, công suất khai thác từ 2 đến 2,5 triệu lượt khách một năm.
Giai đoạn định hướng đến năm 2030 sẽ nâng công suất khai thác lên 5 triệu lượt khách một năm, số vị trí đỗ tối thiểu là 12 máy bay.
Trên cơ sở cái quy hoạch được công bố ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ triển khai tới các cơ quan hữu quan.
Phải đảm bảo các quy hoạch nó tương thích và nó đồng bộ từ quy hoạch sử dụng đất.
Rồi quy hoạch phát triển các ngành nghề, các lĩnh vực.
Cái thứ ba nữa, chúng tôi đồng thời cái việc phát triển các cái cơ sở hạ tầng.
Giao thông kết nối đường cao tốc từ Hải Phòng đến Hạ Long.
Hạ Long kết nối.
Vân Đồn sẽ được khánh thành vào cùng thời điểm.
Khu phục vụ mặt đất cảng hàng không quốc tế Vân Đồn gồm nhà ga, gồm hai mô đun độc lập.
Ngoài ra còn có hệ thống đường giao thông, các khu chức năng khác.
Tổng diện tích đất sử dụng của cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đến năm 2020 hơn 326 hectare.
Dự kiến cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ được đưa vào vận hành khai thác ngay trong quý 2 năm 2018 này.